Thưa quý vị và các bạn, dân gian xưa vẫn lưu truyền câu ca.
Thứ nhất Kinh Kỳ, thứ nhì Phố Hiến, để nói về những đô thị sầm uất của Việt Nam vào thế kỷ 17.
Và Phố Hiến không chỉ được biết đến là một thương cảng sầm uất chỉ đứng sau đất Thăng Long Kẻ Chợ.
Mà tại đây còn lưu giữ rất nhiều những nét văn hóa đặc sắc cũng như trở thành một điểm đến tham quan thú vị cho khách du lịch khi về đến đây.
phố hiến được hình thành là một nơi đặc sắc và đặc sắc của việt nam
phố hiến được hình thành từ khoảng thế kỷ thứ mười ba khi mà có sự xuất hiện của người hoa
Thế nhưng đến khoảng thế kỷ thứ 16, 17 thì phố Hiến mới bắt đầu phát triển một cách thịnh đạt và thu hút rất đông đảo.
Những thương gia nước ngoài, người Á, người Âu và Phố Hiến được mệnh danh là Tiểu Tràng An trong suốt thời kỳ đó.
Và hiện nay thì Phố Hiến không còn giữ được cái thương cảng của thời kỳ thế kỷ 16, 17 nữa.
Thế nhưng những chứng tích về lịch sử của thời kỳ đó vẫn còn lưu giữ lại.
Hay là hàng trăm những di tích để minh chứng cho một thời phố hiến vang bóng.
Sau đây thì em sẽ cùng đồng hành với chị thăm tất cả các điểm di tích của phố Hiến.
Và đầu tiên là điểm di tích Văn Miếu Xích Đằng Hưng Yên ạ.
Văn miếu Xích Đằng gây ấn tượng cho tôi ngay từ cổng tam quan cổ kính.
Tam quan của Văn Miếu Xích Đằng là một trong những công trình còn giữ được những nét kiến trúc độc đáo trong các văn miếu còn lại ở Việt Nam.
Được dựng theo lối kiến trúc trồng diêm.
Hai tầng tám mái, có lầu gác.
Hai bên tam quan có hai bục loa dùng để xướng danh sĩ tử và thông báo những quy định trong các kỳ thi hương.
Cổng tam quan này được gọi là biểu tượng cho truyền thống hiếu học và là nơi hội tụ tinh hoa trí tuệ của con người Hưng Yên xưa và nay đấy ạ.
Tại sao cái cổng Tam Quan, một công trình đã xây dựng được khoảng 2 thế kỷ này lại biểu trưng cho cái tinh thần hiếu học của người Hưng Yên hả em?
Để giải đáp cái sự tò mò của chị thì sau đây thì em xin mời chị tiến sâu vào khu nội tự của Văn Miếu.
Cái khoảng sân rộng lớn này đây là xưa kia là nơi diễn ra các kỳ thi hương.
Thí sinh tham gia kỳ thi Hương thì sẽ được ngồi ở 4 ô trong khoảng sân này.
Và điều đặc biệt là chia khoảng sân rộng này ra làm 4 ô thì có con đường chữ thập tượng trưng cho các sĩ tử.
Muốn đỗ đạt thành danh thì không còn con đường nào khác ngoài con đường học hành và thi cử.
Hai bên sân là lầu chuông và lầu khánh.
Trong đó lầu chuông treo.
Quả chuông bằng đồng đúc năm 1800.
Còn Lầu Khánh mắc một chiếc khánh đá dựng năm một nghìn.
Văn miếu Xích Đằng là một trong sáu văn miếu còn tồn tại trong cả nước.
Được khởi dựng từ thế kỷ 17.
Tức là vào thời hậu Lê, quy mô ban đầu còn nhỏ.
Đến năm Minh Mệnh thứ 20.
Tức năm 1800.
Đường xây dựng lại có quy mô như hiện nay.
Trên nền của.
Chùa Nguyệt Đường.
Văn miếu Xích Đằng là nơi thờ Khổng Tử.
Người được mệnh danh là người thầy của muôn đời.
Và Chu Văn An.
Thầy giáo mẫu mực của nước Nam.
Hiện tại thì Văn Miếu Xích Đằng có lưu giữ được những hiện vật vô cùng quý giá.
Đó chính là 9 tấm bia đá.
Trong đó thì có 8 tấm dựng năm Đồng Khánh năm 1888 và một tấm dựng năm Bảo Đại thứ 18 năm 1943. 9 tấm bia đá đó thì có ghi danh 161 trên tổng số 228 vị đỗ khoa bảng của tỉnh Hưng Yên.
và một tấm dựng năm bảo đại thứ mười tám
chín tấm bia đá đó thì có ghi danh một trăm sáu mươi một
trên tấm bia đá đó thì có ghi danh một trăm sáu mươi một

Văn miếu Xích Đằng được xếp hạng là di tích lịch sử văn hóa quốc gia.
Không chỉ là di tích tiêu biểu.
Nằm trong quần thể di tích Phố Hiến.
Suốt hơn 4 thế kỷ qua.
Văn miếu Xích Đằng vẫn là biểu tượng cho tinh thần hiếu học của Hưng Yên.
Sau khi tham quan xong Văn Miếu Xích Đằng.
Hải Yến tiếp tục mời tôi ghé thăm nơi.
Được mệnh danh là phố hiến.
Đệ nhất danh lam.
Đó là chùa Chuông.

Được chiêm ngưỡng một quần thể kiến trúc.
Với bố cục cân đối hài hòa.
Nét cổ kính và những hoa văn.
Kiến trúc thời hậu Lê.
Được in dấu rõ rệt.
Trên cánh cổng và mái cổng tam quan.
Cửa trồng diêm.
Tầng, 12 mái.
Dáng vẻ uy nghi hài hòa.
Các ô lồng đèn đắp nổi tứ linh.
Nghê đá, đứng chầu.
Thể hiện sự linh thiêng.
Nơi cổng chùa.
Qua cổng tam quan.
Là đến ao mắt.
Rồng.
Giữa có cây cầu đá.
được dựng năm một nghìn bảy trăm linh hai
Qua cổng tam quan.
Và ao mắt rồng.
Du khách như gột bỏ bụi trần.
Để đi đến thế giới của Phật.
Hướng con người tới tâm và thiện.
Tiếp đó là con đường Nhất Chính Đạo.
Được lát đá xanh.
Là con đường duy nhất dẫn dắt chúng sinh.
Thoát khỏi bể khổ.
Nét đặc sắc của ngôi chùa cổ kính.
Là hệ thống các pho tượng Phật độc đáo.
Nổi bật là bát bộ kim cương.
Thập Bát La Hán.
Bốn bức tượng Bồ Tát.
Hai ông hộ pháp.
Chạy dọc theo hai dãy hành lang.
Các pho tượng được tạo tác rất công phu.
Mỗi pho tượng có một tư thế.
Dáng vẻ riêng.
Và có biểu cảm khác nhau.
Trải qua bao cuộc bề dâu.
Phố Hiến đã không còn là thương cảng sầm uất.
Nhưng chùa Chuông vẫn tọa lạc thanh bình.
Giữa những tán cây cổ thụ.
Dấu xưa còn đó.
Nét thâm trầm.
Đủ níu lòng vãng khách.
Từ sáng đến giờ thì.
Em và chị Dung đã đi tham quan.
Rất nhiều những cái di tích thuộc phố Hiến rồi đúng không?
Như chị được biết thì.
Phố Hiến là cái nơi giao thoa.
Kinh tế giữa rất nhiều những cái.
Thương gia nước ngoài.
Và đây cũng là nơi mà giao thoa.
Giữa cái nền văn hóa rất là đặc sắc.
Và đặc biệt là cái nền văn hóa.
Của Trung Hoa.
Và sau đây thì em sẽ cùng với cả chị Dung.
Tham quan một ngôi đền.
Mang đậm nét đặc sắc kiến trúc.
Văn hóa của Trung Hoa.
Đó chính là ngôi đền Thiên Hậu.
Chị em mình cùng vào nhé.
Đền Thiên Hậu được xây dựng.
Do 14 dòng họ người Trung Quốc.
Ở Quảng Đông, Quảng Tây và Phúc Kiến.
Quyên góp tiền của xây dựng nên.
Đền Thiên Hậu là công trình.
Mang đậm màu sắc kiến trúc Trung Hoa.
Trên nhiều hạng mục.
Như cổng nghi môn, nhà thiêu hương.
Mái, đao góc.
Và cách kết cấu vì kèo.
Tương truyền đền được làm ở Trung Quốc.
Rồi mới mang sang phố Hiến cất dựng.
Những cái nét kiến trúc tiêu biểu.
Thì được thể hiện ở cái tòa thiêu hương này đây.
Và theo Hương thì hai mảng chạm khắc.
Ở hai vì chính ở hai bên.
Bên trên này có rất nhiều cái mảng chạm khắc.
Có những đề tài liên quan đến Trung Quốc.
Ví dụ như là Tam Quốc.
Hay là thầy trò Đường Tăng đi lấy kinh.
Hai bên thì đều được chạm khắc.
Rất là tỉ mỉ và tinh.

cái cuộc sống nó tấp nập như thế nào đúng không chị dung
Và chị nghĩ rằng đằng sau những cái câu chuyện.
Phản ánh về cái đời sống.
Thì có lẽ nó còn gửi gắm cái ước nguyện.
Cái ước vọng của người dân.
Đúng rồi, họ luôn luôn mong muốn là cuộc sống của họ được bình yên.
Tất cả những cái sóng gió.
Thì đều được những cái đức thánh che chở bảo vệ.
Trải qua nhiều bể dâu.
Trên mảnh đất này vẫn còn lưu giữ lại.
Một công trình khẳng định sự có mặt.
Của người phương Tây tại đây.
Đó chính là.
Nhà thờ Thiên Chúa.
Được xây dựng vào cuối thế kỷ XIX.
Kiến trúc của nhà thờ được làm bằng gỗ.
Vừa tạo được phong cách của nhà thờ.
Ở phương Tây.
Vừa có những nét kiến trúc điêu khắc rất Việt Nam.
Chính sự giao thoa.
Kết hợp giữa kiến trúc Việt Nam.
Và phương Tây này.
Đã tạo nên một nét độc đáo.
Góp phần làm phong phú thêm.
Cho kho tàng các di sản văn hóa của Phố Hiến.
Trải qua những biến cố lịch sử.
Và sự thay đổi của tự nhiên.
Phố Hiến vẫn còn bảo tồn.
Giữ gìn được hàng trăm di tích lịch sử.
Văn hóa có giá trị.
Như đền Trần, đền Mẫu.
Đông Đô Quảng Hội.
Chùa Nễ Châu, đình Chùa Hiến.
Trước mặt chị đây.
Đó chính là cây nhãn tổ.
Cây nhãn tổ đây thì là có tuổi đời lên đến 400 năm rồi đấy chị Dung ạ.
Cây nhãn tổ này.
Cây nhãn dùng để nhân giống cho toàn bộ nhãn.
Của vùng Phố Hiến xưa.
Tức là chính là từ cái cây nhãn này.
Mà cái giống nhãn của Hưng Yên đã được nhân giống ra.
Làm nên một cái thương hiệu, một cái đặc sản.
Cho vùng đất Hưng Yên đấy đúng không?
Ngay bây giờ thì mời quý vị và các bạn hãy cùng tôi trực tiếp.
vào những cái vườn trồng nhãn của người dân
Người dân tại Hưng Yên để.
Thu hoạch cũng như là thưởng thức nhãn Hưng Yên nhé.
Về với Hưng Yên.
Không khó để tôi có thể tìm vào.
Ghé thăm các vườn nhãn.
Thật khó để giấu sự phấn khích.
Khi trực tiếp chạm tay vào những chùm quả.
Chĩu chịt để thu hoạch.
Thậm chí là thưởng thức ngay tại vườn.
Nhãn của mình sẽ thu hoạch vào từ tháng 6.
Thì ít nhưng hầu như tháng 7.
Đến bây giờ đang là giữa vụ.
Tháng 6, tháng 7 tính theo lịch âm lịch đấy đúng không ạ?
Ờ đúng rồi. Vâng.
Vậy thì cái giống nhãn hiện nay chủ yếu của gia đình mình đang trồng.
Đây là giống nhãn gì ạ?
Giống đây là hương chi.
Chị có thể hướng dẫn em thu hoạch một chút chị nhé. Ừ, rồi.
Cành này em cảm nhận được nó rất là mỏng vỏ.
Nó đã ngả màu.
Đây nó đã ngả màu trứng cuốc.
Người ta gọi là trứng cuốc.
Thu hoạch được rồi, Đúng rồi. Vâng. Chị ơi.
Vậy thì trong khi thu hoạch ấy.
Tại sao mình không dùng tay mình bẻ luôn?
Mà lại phải dùng kìm để cắt hả chị?
Nếu mà dùng tay bẻ.
Thì nó sẽ bị xước cành.
Xước cảnh thì nó sẽ ảnh hưởng đến bên trong.
Còn nếu như mình cắt bằng kéo.
Thì cắt đến đâu là nó sẽ gọn đến đấy.
Mạnh lên một chút.
Nhãn thu hoạch xong.
Sẽ được sơ chế cắt bớt cành, lá.
Loại bỏ những quả hỏng, quả nhỏ.
Rồi mới được đóng.
Gói để bán.
Cho du khách.
Nhãn Hưng Yên vỏ mỏng, cùi dày.
Vị giòn, ngọt thơm.
Sẽ thật là thiếu sót.
Nếu về thăm Hưng Yên.
Mà chúng ta lại quên không thưởng thức.
Loại đặc sản này.
Hát trống quân là bộ môn nghệ thuật truyền thống với lối hát ví von đậm chất dân gian.
Loại hình nghệ thuật này đã trở thành nét đẹp văn hóa, niềm tự hào của người dân quê nhãn.
Nét độc đáo của hát trống quân Hưng Yên chính là ở cách hát, vừa hát đáp vừa sáng tạo hát hỏi, và hỏi trong đáp tạo ra sự cuốn hút, hấp dẫn nhau.
Do bản chất của hát chống quân là hình thức hát đối đáp trai gái nên tình yêu nam nữ vẫn là chủ đề nổi bật nhất.
Cùng với đó, làn điệu hát trống quân Hưng Yên đề cập đến những chủ đề ca ngợi non sông đất nước, cuộc sống lao động.
Cháu quan sát thì thấy khi hát thì sẽ có hát trống cân này, có làn điệu này, lời hát này cùng với các nhạc cụ ấy.
Vậy thì hai cái phần đó thì cái phần nào nó sẽ quyết định để làm nên cái linh hồn cho cái làn điệu hát trống quân hả cô?
Cái làn điệu hát trống quân này thì là thứ nhất là nó ở cái trống, các cụ căng dây và đào hố đất.
Thế nhưng mà đến bây giờ thì là theo đời mới thì là ta sẽ làm một cái trống như thế này.
Cái trống này thì là nó có cái dây và có cái sạc ở trên này.
Khi ta gõ thì gõ vào đây.
Thế nam hát thì nữ gõ.
Mà nữ hát thì là nam gõ.
Thì là hai bên cùng giao duyên với nhau.
Trống quân ấy thì là trống phải vào trước.
Thì người hát mới vào được.
Bây giờ thì cô tập trước cho cháu một đoạn xong cháu sẽ học theo cô nhé. Anh đi chơi xuân là thư nhàn, anh đi chơi xuân đến đây.
Trống quân thì nó có hai làn điệu, mà một làn điệu là trống quân 1, làn điệu trống quân 2.
Trống quân 2 thì phải đánh khác, chứ trống quân 1 thì phải đánh khác.
Mà khi bài hát đi có cái câu ví thì lại phải đánh khác.
Vậy thì cái làn điệu mà cô cháu mình vừa đánh lúc nãy ấy, thì là của làn điệu Trống quân 1 hay Trống quân 2?
chống quân một

chống quân một
Các thành viên của câu lạc bộ hát trống quân xã Bảo Khê đã vừa biểu diễn cho chúng ta.
Rất nhiều những tiết mục của làn điệu hát trống quân rất là hay, rất là ý nghĩa.
Và đặc biệt thì tôi đã được cô Tươi dạy cho cách đánh trống, trở thành một người nhạc công.
Và với tôi thì đó là một trải nghiệm hết sức thú vị.
Và khi về với mảnh đất Hưng Yên thì quý vị và các bạn cũng đừng quên thưởng thức món ăn tinh thần này của người Hưng Yên nhé.
Và đến đây thì chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi cũng xin được dừng lại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.